Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc với đoàn công tác của Ban Thư ký nhóm châu Á Thái Bình Dương về chống rửa tiền.
Gọi tắt là APG, do ngài David Shannon, Phó Tổng Thư ký làm trưởng đoàn.
Trao đổi tóm tắt tình hình kết quả đạt được về triển khai thực hiện các cam kết của chính phủ Việt Nam.
Thuộc nhiệm vụ của Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nêu rõ, sau khi APG thông qua báo cáo đánh giá đa phương đối với Việt Nam.
Và đưa ra 83 khuyến nghị hành động về hoàn thiện cơ chế phòng chống rửa tiền.
Tài trợ khủng bố và tài trợ phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Bộ Công an đã phối hợp chặt chẽ với Ngân hàng Nhà nước và các bộ ngành, triển khai quyết liệt các hành động.
Như tham mưu cho Chính phủ, Quốc hội hoặc trực tiếp ban hành các văn bản hoàn thiện cơ chế phòng chống rửa tiền.
Tài trợ khủng bố. Qua đó đã có những bước tiến rõ rệt trong việc điều tra truy tố xét xử tội phạm rửa tiền.
Theo thống kê sơ bộ đến nay, Bộ Công an đã khởi tố điều tra 28 vụ án về tội rửa tiền.
Tăng 24 vụ so với thời điểm cuối năm 2019.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, việc ban hành thư ký APG đồng hành cùng Việt Nam nói chung.
Và Bộ Công an Việt Nam nói riêng trong giai đoạn này, thể hiện sự quan tâm hỗ trợ kịp thời của APG.
Thượng tướng Lương Tam Quang mong muốn Ban thư ký và đặc biệt là ngài Phó Tổng thư ký.
Sẽ nỗ lực hỗ trợ, hướng dẫn một cách cụ thể, khả thi việc thực hiện từng hành động thuộc nhiệm vụ của Bộ Công an Việt Nam.
Trong kế hoạch hành động của lực lượng đặc nhiệm tài chính về chống rửa tiền FATF đưa ra.
Phát biểu tại buổi làm việc, ngài David Shannon mong muốn Bộ Công an Việt Nam tiếp tục phối hợp với APG.
Trong lĩnh vực phòng chống rửa tiền, đồng thời khẳng định APG sẽ luôn sẵn sàng hợp tác với Bộ Công an.
Về đào tạo và kỹ thuật để Việt Nam thực hiện ngày càng có hiệu quả hơn trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm rửa tiền.
Trong phiên làm việc vào chiều nay tại phiên họp thứ 26 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các đại biểu đã nghe đại diện đoàn giám sát trình bày tờ trình về kế hoạch đề cương các báo cáo giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông từ năm 2009 đến hết năm 2023.
Dự phiên làm việc, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tham gia ý kiến đóng góp vào các báo cáo của đoàn giám sát.
Theo báo cáo của đoàn giám sát, việc giám sát sẽ được triển khai từ tháng 9 năm 2023.
Và dự kiến sẽ kết thúc trước khi khai mạc kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 15 tháng 10 năm 2024.
Bên cạnh đó, đối tượng giám sát gồm một số bộ, cơ quan của chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, một số cơ quan, tổ chức, đơn vị, doanh nghiệp có liên quan.
Tại phiên thảo luận về phạm vi.
Giám sát có ý kiến đề nghị cần có điều chỉnh cho phù hợp khi báo cáo của đoàn giám sát dự kiến sẽ giám sát trên nhiều lĩnh vực.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường thủy nội địa, đường sắt, đường hàng không, hàng hải. Theo cái nghị quyết của Quốc hội đặt ra.
bên cạnh đó đối tượng giám sát gồm một số bộ cơ quan của chính phủ
ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương một số cơ quan tổ chức đơn vị doanh nghiệp có liên quan

Thường vụ Quốc hội thảo luận xung quanh một số vấn đề trong kế hoạch của đoàn giám sát, các nội dung cần tập trung giám sát.
Thưa quý vị và các đồng chí, Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là một trong những dự án luật quan trọng do Bộ Công an chủ trì xây dựng soạn thảo.
Luật được xây dựng nhằm tạo cơ sở pháp lý để sắp xếp kiện toàn.
Lại ba lực lượng sẵn có, đó là bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách thành một lực lượng thống nhất với chức năng, nhiệm vụ, tập trung tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Cùng với đó là những quy định về kinh phí hoạt động, chế độ chính sách, trang bị cơ sở vật chất tương xứng với những đóng góp mà lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đã và đang thực hiện.
Phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Địa bàn đông dân cư.
Hàng chục dự án trung cư được triển khai trong một thời gian ngắn.
Trong đó có đến gần 50% là nhân khẩu tạm trú.
Đây từng là địa bàn tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự khi xảy ra mâu thuẫn, bất đồng giữa cư dân với chủ đầu tư, ban quản trị các tòa nhà.
Việc kịp thời nắm bắt, giải quyết từ sớm các phát sinh trong nội bộ nhân dân được lực lượng công an cơ sở tập trung triển khai.
Trong thực tế thì lực lượng bảo vệ dân phố là lực lượng thường xuyên tham.
địa bàn đông dân cư hàng chục dự án trung cư đã và đang thực hiện

Năm tham gia lực lượng bảo vệ dân phố tại cơ sở là từng đấy năm ông Vũ Văn Quyết gắn bó với địa bàn, với nhiệm vụ tuần tra cùng lực lượng công an, với những công việc khó khăn, đột xuất.
Cũng không ít lần đối mặt với các đối tượng tình nghi vi phạm pháp luật, nhưng trên hết vẫn là tinh thần nhiệt huyết, trách nhiệm vì sự bình yên của địa bàn.
Tuần tra khép kín địa bàn cùng với lực lượng công an và trong quá trình mà đi tuần tra khép kín địa bàn ấy.
Thì phát hiện được rất nhiều những vụ việc khai trái.
Cho nên những cái việc tuần tra này chúng tôi thấy rằng là không những là tuần tra tại khu dân cư của mình mà tuần tra 24 trên 24 trên khắp địa bàn của phường Mai Động.
Vì vậy cho nên là các cái tệ nạn cũng giảm hẳn.
Khó khăn nhất là phải tuyên truyền vận động nhân dân ta hiểu được cái nhiệm vụ của lực lượng bảo vệ dân phố và mang cái lợi cho dân về công tác an ninh bảo vệ.
Thì đến giờ phút này thì nói chung dân chúng tôi ở trên địa bàn khu dân cư.
Tổ dân phố và phường Mai Động thì bà con rất ủng hộ chúng tôi chuyện đó.
Vì làm có lợi cho dân, an toàn, an ninh trật tự, bà con yên ổn trong cuộc sống. Đấy là cái được của chúng tôi.
Địa bàn đô thị tiềm ẩn nhiều phức tạp về an ninh trật tự.
Việc nắm bắt di biến động của các đối tượng, giải quyết kịp thời các mâu thuẫn phát sinh, công tác tuyên truyền vận động người dân tự giác chấp hành pháp luật.
Lực lượng công an cơ sở luôn có sự đồng hành, cánh tay nối dài là lực lượng bảo vệ dân phố.
Những địa bàn được chuyển hóa từ sự gắn kết chặt chẽ giữa công an cơ sở và quần chúng nhân dân. Thưa quý vị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có chỉ đạo xuyên suốt rằng xây dựng xã phường thị trấn không có tội phạm thì tỉnh sẽ không có tội phạm, tỉnh không có tội phạm thì cả nước và xã hội cũng sẽ không có tội phạm. Có như vậy thì nhân dân mới yên tâm, tin tưởng, tập trung vun vén cuộc sống. Đây chính là mục tiêu cao nhất, bao trùm nhất đối với công tác công an.
Và dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở được xây dựng với mục tiêu củng cố thống nhất ba lực lượng sẵn có thành một lực lượng nòng cốt hỗ trợ cho công an chính quy bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở để địa bàn nào cũng được bình yên.
những địa bàn được chuyển hóa từ sự gắn kết chặt chẽ giữa công an chính quy bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở để địa bàn nào cũng được bình yên

Những công dân, những người đang tham gia ở các lực lượng này là rất là mong làm sao mà cái luật này sớm được thông qua.
Về kinh phí hoạt động và trang bị cơ sở vật chất của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, dự thảo luật được quy định theo hướng kế thừa các quy định của pháp luật hiện hành đã được thực tiễn kiểm nghiệm để tiếp tục quy định đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, bảo đảm không làm tăng chi ngân sách nhà nước và có tính khả thi.
Tôi cho rằng đây là một dự thảo cũng tương đối chi tiết.
Tương đối chi tiết và chuyên nghiệp.
Bởi vì sao ạ?
Cái dự thảo đã dự định ra và đưa ra tất cả các vấn đề mà khi luật đi vào cuộc sống nó sẽ buộc phải đáp ứng.
Chúng ta tránh cái tình trạng là dự thảo đưa ra rồi chưa thực thi được hoặc không thực thi được đã phải sửa đổi.
Thế thì từ các vấn đề.
Liên quan tới đầu tuyển chọn này, liên quan đến cơ chế phối hợp này, liên quan đến hoạt động này, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, công cụ hỗ trợ, sự phối hợp của các ban ngành ở cơ sở.
Như vậy, chúng ta đã dự phòng tất cả các vấn đề khi cái lực lượng đảm bảo an ninh trật tự cơ sở được đi vào hoạt động theo quy định của pháp luật.
Các cái kinh phí để cho phục vụ cho cái hoạt động này.
Thì đối với lại từng người mà khi tham gia vào cái lực lượng này, họ cảm thấy rằng là an toàn, đủ cái cơ sở vật chất cũng như là tinh thần và họ được đào tạo bài bản thì sẽ mang đến cho họ một cái trách nhiệm và họ cũng sẽ thấy được rằng là cái nghĩa vụ của mình là mang lại cái bình an cho mỗi người dân.
Với tinh thần cầu thị, đặt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia và lợi ích của nhân dân lên trên.
Hết, Bộ Công an, cơ quan soạn thảo luật cũng đã tiếp thu, chỉnh lý nhiều nội dung quan trọng, bảo đảm khoa học, phù hợp với thực tiễn, tiếp tục hoàn thiện chính sách pháp luật, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Thưa quý vị, trong những ngày qua với quyết tâm cao nhất, Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp hiệp đồng với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, các cơ quan ban ngành đảm bảo cho đoàn Tổng thống Mỹ được tuyệt đối an toàn.
Trong suốt quá trình thăm và làm việc tại Việt Nam, góp phần quan trọng vào thành công của sự kiện chính trị ngoại giao lớn của đất nước.
Những ngày qua, các tổ công tác như thế này trải rộng khắp các tuyến địa bàn trên thành phố Hà Nội, duy trì trong suốt thời gian Tổng thống Mỹ làm việc tại Việt Nam.
Mỗi tổ công tác được bố trí 4 lực lượng gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, công an phường và bảo vệ tổ dân phố. Triển khai phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tổ chức phân luồng từ xa, chú trọng vào các tuyến trọng điểm, xung quanh các khu vực diễn ra các sự kiện, đồng thời hỗ trợ việc đi lại của người dân được đảm bảo thuận lợi, thông suốt.
Tiến hành triển khai 100% quân số ứng trực từ hôm qua đến hôm nay và đến khi đoàn kết thúc thì đơn vị đã bố trí triển khai cả trên toàn tuyến.
Đơn vị đã bố trí đầy đủ lực lượng phối hợp cùng các cơ quan quận huyện, các đường ngang đều được bố trí lực lượng để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, cấm toàn bộ các tuyến đường trên hoạt động của đoàn đi di chuyển.
Đã làm tốt công tác tuần tra kiểm soát kín địa bàn, phối hợp với các đội nghiệp vụ và các ban ngành tuần tra xử lý tất cả về trật tự đô thị, trật tự an toàn giao thông, phân luồng giao thông từ xa. Không chỉ trên các tuyến Tổng thống Mỹ di chuyển, các cơ sở lưu trú cũng được tăng cường các biện pháp an ninh, phòng cháy chữa cháy, các biện pháp kiểm soát kỹ hoạt động.

đã làm tốt công tác tuần tra kiểm soát kín địa bàn phân luồng giao thông phân luồng giao thông